Tại Đà Nẵng, hôm nay đoàn công tác của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đã có buổi làm việc tại quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Đoàn đã chỉ đạo địa phương khẩn trương thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Trong đó thành lập các tổ tình nguyện tại chỗ, giám sát, theo dõi người dân tại khu dân cư.
Nơi bệnh nhân dương tính với virus SARS-CoV-2 sinh sống.
Đoàn công tác đã đến khảo sát tại khu dân cư có ca bệnh thứ 416 ở phường Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Sau đó đoàn trực tiếp làm việc với ngành y tế Đà Nẵng, chính quyền địa phương tại đây.
Bàn về các phương án triển khai phòng chống dịch, khẩn trương thành lập 5 tổ giám sát COVID-19 tại cộng đồng. Sở Y tế huy động đâu thì huy động. Ngành y tế và chính quyền là phải có trách nhiệm là phải theo dõi được cái tình hình sức khỏe của tất cả những người dân sống ở trong 132 hộ này. Bởi vì nó rất là tốt là cái chỗ này nó tương đối là nó biệt lập và nó không có gì cả, cho nên là mình đã khoanh cái chỗ này là nó cũng rất là theo dõi nó rất dễ. Xin nói lại là đây là không phải là cách ly hay phong.
Tỏa gì cả mà đây là vấn đề theo dõi sức khỏe thôi mà một cách chủ động. Thành viên tổ giám sát COVID-19 tại cộng đồng phải là những người có tinh thần trách nhiệm.
Sinh sống cùng địa bàn, có nhiệm vụ lên danh sách các hộ gia đình được phân công phụ trách.
Hàng ngày ghi nhận, kiểm tra tình hình sức khỏe, báo cáo lại cho chính quyền địa phương.
Bên cạnh đó, động viên bà con yên tâm cùng chung tay trong phòng chống dịch.
Thế nếu có thể được cái tổ này cũng như là cánh tay nối dài của chính quyền, của ngành y tế của chúng ta.
Thăm hỏi, động viên, nắm bắt tinh thần, tư tưởng của bà con, đồng thời tuyên truyền vận động nhân dân của từng hộ gia đình.
Chứ tôi không cần nói suông được đâu. Đấy, để cho người ta thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Nếu có bất cứ một cái dấu hiệu gì bất thường thì lập tức tổ chức cho lấy mẫu bệnh phẩm ngay lập tức để xét nghiệm covid.
Cái này là điều cần thiết đấy, và đồng thời tổ chức cách ly ngay tại cái này.
Nếu bất cứ ai có những triệu chứng như tôi vừa nói.
Đoàn kiểm tra cũng đề nghị cán bộ trung tâm y tế quận Liên Chiểu.
Phường Hòa Hiệp Bắc phải cử người thay nhau.
Tại địa phương, giúp đỡ các tổ giám sát covid mười chín tại cộng đồng.
Đồng thời, cần lập nhóm trao đổi kín để kịp thời báo cáo, xử lý công việc.
Kịp thời xử trí ngay khi phát hiện trường hợp nghi ngờ.